Về đâu bây giờ? Vụ tai nạn thương tâm xảy ra vào khoảng 16 giờ 16 phút chiều ngày 9 tháng 3, ông Hải điều khiển xe máy chở vợ đi thăm người nhà ở xã Tam Quang, huyện Tương Dương.
Khi xe máy lưu thông trên quốc lộ 7A đoạn qua địa phận Tam Đình, huyện Tương Dương.
Thì bất ngờ xảy ra va chạm với một chiếc xe tải chở hàng đi hướng ngược lại.
Vụ tai nạn làm vợ chồng ông Hai, bà Ngọc văng ra đường.
Ông Hải được xác định tử vong tại chỗ, bà Ngọc bị thương nặng.
Được đưa về cấp cứu tại trung tâm y tế huyện rồi tiếp tục chuyển lên tuyến tỉnh.
Sau gần một ngày điều trị, dù được đội ngũ y bác sĩ nỗ lực cứu chữa.
Nhưng vì vết thương quá nặng, bà Ngọc cũng trút hơi thở cuối cùng vào lúc 14 giờ 20 phút ngày 10 tháng 3 năm 2024.
Vợ chồng bà Ngọc, ông Hải lần lượt được người thân đưa về quê nhà tại xã Tam Quang an táng.
Ông Vi Thanh Tùng, cậu ruột của em Đạt, đau lòng thông tin về hoàn cảnh gia đình.
Vợ chồng anh Hải, chị Ngọc lấy nhau muộn và chỉ sinh được đứa con duy nhất là cháu Đạt.
Giờ anh chị mất chỉ còn một mình cháu Đạt.
Nhìn Đạt liên tục lịm đi, lúc tỉnh cháu thẫn thờ cạn khô nước mắt bên bàn thờ cha mẹ mà xót xa.
Rồi mai này, tương lai của Đạt sẽ thế nào khi không còn cha mẹ bên cạnh?
Em Đạt đang học lớp 11A2, trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Nghệ An, cách nhà 200 km.
Những dịp cuối tuần hoặc lễ, Đạt thường tranh thủ về thăm bố mẹ.
Thi thoảng được nghỉ làm, vợ chồng bà Ngọc lại vượt hàng trăm km thăm con.
Ông Lương Bá Vin, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Tương Dương chia sẻ.
Ông Hải là cán bộ y tế cơ sở cai nghiện ma túy bắt buộc số 3 Nghệ An.
Bà Ngọc đang là Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Tương Dương.
Trong quá trình công tác, bà Ngọc được đánh giá là một cán bộ nhiệt huyết, tiên phong, gương mẫu.
Luôn đi đầu trong mọi hoạt động của cơ quan đoàn thể, luôn lấy việc chung làm niềm vui cho cá nhân mình.
Một người cán bộ mặt trận sông sáo có uy tín trong nhân dân.
Sự ra đi đột ngột của vợ chồng bà Ngọc không chỉ là nỗi đau của con trẻ, sự tiếc thương vô vàn của gia đình, người thân mà còn cả huyện nhà.
Với tinh thần tương thân tương ái, ông rất mong các mạnh thường quân, nhà hảo tâm chia sẻ với sự mất mát của em Đạt cũng như gia đình.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Tương Dương kêu gọi Mặt trận Tổ quốc các cấp, các cơ quan doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Các mạnh thường quân của ít lòng nhiều góp gió thành bão, hỗ trợ giúp em Đạt vượt qua nỗi đau.
Tự trang trải cuộc sống và tiếp tục việc học khi không còn cha mẹ bên cạnh.
Cũng theo ông Vin, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Tương Dương sẽ có trách nhiệm tổng hợp, công khai và trực tiếp đầy đủ số tiền ủng hộ đến đại diện gia đình.
Người đứng ra lo hậu sự và nhận cứu mang cháu Đạt và thông báo công khai kết quả giúp đỡ, sẻ chia từ các cơ quan cá nhân mạnh thường quân được biết.
Cũng liên quan đến mất mát thương tâm sau tai nạn giao thông, hẳn quý vị chưa thể quên.
Hình ảnh đổ nát, tan hoang sau cú va chạm kinh hoàng.
Của vụ tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn trong những ngày vừa qua.
Đáng chú ý hơn cả, phải kể đến hoàn cảnh của một cặp vợ chồng trẻ trong vụ tai nạn lần này.
Vì mong muốn có được cuộc sống tốt hơn, vợ chồng anh đã gửi con nhỏ 7 tháng tuổi cho bố mẹ chăm sóc.
Rồi cùng nhau vào Bình Phước để cạo mủ cao su thuê.
Thế nhưng, bất hạnh ập đến, họ lại trở về nhà trong hai chiếc quan tài trên chuyến xe không đồng.
Chiều ngày 11 tháng 3, không khí tang thương bao trùm căn nhà sàn cũ nát của vợ chồng anh CVS.
Sinh năm 2004 và chị CTP, sinh năm 2007, ở bản Khe Nạp, xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Hai nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn nghiêm trọng trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đoạn qua địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế vào tối ngày 10 tháng 3.
Người dân, chính quyền địa phương tập trung động viên, chia buồn giúp gia đình tổ chức an táng cho hai nạn nhân xấu số.
Chiều ngày 11 tháng 3, chuyến xe cứu thương không đồng đã đưa vợ chồng anh S vượt hơn 500 km về đến quê nhà.
Để mai táng.
Theo phong tục địa phương, hàng trăm bà con bản làng ra đón trong sự đau đớn.
Ai cũng khóc thương cho số phận anh S, chị B.
Ông Cụt Văn Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Bảo Nam cho biết, chính quyền địa phương đang phối hợp.
Với các đơn vị chức năng đến động viên thăm hỏi các gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn nêu trên.
Theo ông Cụt Văn Thắng, vụ tai nạn nói trên đã khiến 11 người trú trên địa bàn xã Bảo Nam thương vong.
Trong đó vợ chồng anh S tử vong, 4 người bị.
Phải đi nhập viện cấp cứu, hai người bị thương nhẹ, ngoài ra còn có 5 người khác bị xây xước trong vụ tai nạn.
Toàn bộ 11 người trú tại xã Bảo Nam đều là đồng bào Khơ Mú, có hoàn cảnh khó khăn.
Họ là những lao động từ quê vào các tỉnh miền Nam để làm thuê.
Cũng theo ông Thắng thông tin, anh S và chị B mới ăn hỏi, chưa tổ chức đám cưới và có con nhỏ 7 tháng tuổi.
Cả hai vợ chồng từng làm thuê tại miền Nam.
Cuối năm 2023, vợ chồng anh S về quê đón Tết.
Ngày 10 tháng 3, anh S cùng vợ và nhiều người trong xã lên chuyến xe khách đi vào miền Nam để làm thuê.
Đến tối cùng ngày, khi xe chạy vào đến địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế, không may gặp tai nạn khiến vợ chồng anh S tử vong tại chỗ.
Một người thân của anh S cho biết bố mẹ cả hai bên đều nghèo khó, không có tiền thuê xe đưa vợ chồng anh S về.
May mắn khi có xe cứu thương không đồng của đoàn thiện nguyện Nghệ An nhận giúp đỡ.
Được biết anh S là con thứ hai trong gia đình, có 6 người con.
Nhà nghèo lại đông con nên học đến lớp 11 anh nghỉ học vào Kon Tum làm thuê, gửi tiền về phụ giúp bố mẹ nuôi các em ăn học.
Chị B cũng có hoàn cảnh khó khăn.
Hai người quen biết rồi quyết định đến với nhau từ giữa năm 2000.
Họ đang có dự định sẽ tổ chức đám cưới.
Gia đình khó khăn, không có việc làm ổn định.
Nên sau khi sinh con trai được 7 tháng tuổi, vợ chồng anh S quyết định gửi con cho bố mẹ chăm sóc.
Để theo người dân trong bản vào Bình Phước cạo mủ cao su thuê.
Không ai ngờ đây lại là chuyến đi cuối cùng của họ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn, chính quyền xã Bảo Nam đã đến thăm hỏi.
Động viên các gia đình có người gặp nạn, đồng thời chia buồn hỗ trợ bước đầu đến gia đình có hai nạn nhân tử vong.
Trưa ngày 11 tháng 3, lãnh đạo Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế thông tin.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường đã xác định nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn giao thông.
Tối ngày 10 tháng 3 tại km 58 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đi qua huyện Phong Điền làm hai người thiệt mạng.
Theo đó, tài xế Lê Hoàng Quân điều khiển xe khách 51B 26149 không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông.
Tài xế Phan Đình Thành điều khiển xe ô tô tải 75C 01691 khi đỗ xe chiếm một phần đường xe chạy.
Không đặt cảnh báo nguy hiểm theo quy định gây tai nạn giao thông.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với hai tài xế là không có.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h 40.
Ngày mười tháng 3 tại km 58 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Anh Lê Hoàng Quân sinh năm 1973, trú tại xã Đắk Lao, huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe khách 51B26149 chạy theo hướng từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên đã để đuôi xe phía bên phải.
Va vào phía sau bên trái xe ô tô tải 75C 01691 do anh Phan Đình Thành.
Sinh năm 1986 ở phường An Hòa, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang dừng đỗ bên đường theo.
Chiều do xe bị nổ lốp.
Phía sau những cái chết do tai nạn giao thông là hàng ngàn tổ ấm gia đình bị tổn thương.
Hàng ngàn em nhỏ mất đi cha, mẹ, hàng ngàn bậc phụ lão mất đi nơi nương tựa, mái ấm gia đình.
Hình ảnh con trẻ đơn côi, giật mình thức giấc, nghẹn khóc giữa đêm gọi mẹ.
Tìm cha mà không thấy đang bóp nghẹt con tim của mỗi chúng ta.
Một lần nữa, xin được chia buồn sâu sắc đến gia đình của các nạn nhân xấu số.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.